Ngày 26 tháng 6, Ủy ban Nhân dân huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng đã tổ chức thành công Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số lần thứ hai, nhiệm kỳ
Có 150 đại biểu đại diện cho hơn 70.000 đồng bào dân tộc thiểu số của huyện đã về dự.
Đây là huyện được tỉnh Sóc Trăng chọn tổ chức đại hội điểm để rút kinh nghiệm chỉ đạo các huyện, thành phố khác tổ chức đại hội đạt kết quả cao nhất.
Huyện Trần Đề có gần 53% dân số là đồng bào dân tộc thiểu số, trong đó có hơn 49% là đồng bào Khmer đã có bước phát triển vượt bậc.
Đến nay, huyện có hơn 98% đồng bào dân tộc thiểu số có điện sinh hoạt, nước sử dụng hợp vệ sinh. Tỷ lệ hộ nghèo giảm hàng năm 4,7%.
Huyện có 2 trên 9 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số lần thứ hai này, huyện Trần Đề đề ra 14 chỉ tiêu từ nay đến năm 2024.
Phân đấu giảm tỷ lệ hộ nghèo trong đồng bào dân tộc thiểu số dưới 5%, mỗi năm đào tạo nghề cho hơn 1.000 lao động và có 450 người dân tộc thiểu số được giải quyết việc làm.